Trong buổi tiếp Bộ trưởng Văn phòng Tổng thống Ba Lan ngày hôm qua, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đánh giá quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Ba Lan đã có những bước phát triển tích cực trên nhiều lĩnh vực như chính trị ngoại giao, thương mại đầu tư, hợp tác phát triển, khoa học công nghệ, giáo dục đào tạo, quốc phòng an ninh.
Bộ trưởng Krzysztof Szczerski khẳng định Ba Lan đánh giá cao vai trò và vị thế của Việt Nam tại khu vực Đông Nam Á, mong muốn tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác nhiều mặt với Việt Nam, ủng hộ Việt Nam tăng cường quan hệ với EU.
Bộ trưởng Krzysztof Szczerski cho biết phía Ba Lan sẽ thúc đẩy EU sớm ký Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA và cho rằng việc triển khai hiệp định này trong thời gian tới sẽ góp phần đẩy mạnh quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa hai nước.
Hai bên nhất trí tăng cường phối hợp và ủng hộ lẫn nhau.
Tại các diễn đàn khu vực và quốc tế, nhất là tại Liên Hợp Quốc, UNESCO, Hội đồng Nhân quyền, ASEM và trong khuôn khổ hợp tác ASEAN-EU.